Nhằm nâng cao hiệu quả trong công tác phòng chống tội phạm, cuối tháng 12 năm 2000.
Ubnd tp Đà Nẵng đã thành lập tổ công tác đặc biệt 911 nhằm bảo đảm an ninh trật tự.
Đặc biệt là tại khu vực có nhiều khách du lịch và vùng giáp danh.
Qua gần 3 tháng hoạt động, lực lượng 911 đã góp phần ngăn chặn nhiều loại tội phạm.
Nhất là tội phạm đường phố trên địa bàn.
Lực lượng 911 gồm 3 tổ công tác, mỗi tổ có 12 cán bộ chiến sĩ.
Được điều động từ phòng cảnh sát hình sự, cảnh sát giao thông, cảnh sát phòng chống ma túy, cảnh sát 113.
Các tổ không chỉ tập trung tuần tra, chốt chặn kiểm soát an ninh trật tự trên địa bàn.
Nhất là các địa bàn phức tạp về an ninh trật tự, mà còn có quyền dừng, kiểm tra.
Xử lý phương tiện giao thông có biểu hiện nghi vấn tội phạm hoặc tàng trữ các loại vũ khí, hung khí, chất cấm.
Công an quận Sơn Trà cũng như các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố.
Đang thực hiện nghiêm cái mệnh lệnh của giám đốc công an thành phố.
Đó là thực hiện cái kế hoạch 2441 về triển khai công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Nhằm ngăn chặn và phát huy cái lực lượng của các cái ban ngành liên quan phục vụ công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Ngoài ra thì công an quận sẽ thường xuyên thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng này là lực lượng tuần tra phối hợp giữa công an với lại dân quân tự vệ của cấp phường.
Để mà tạo ra là một cái công tác tuần tra khép kín.

Đà Nẵng và lãnh đạo công an thành phố đã nhiều lần.

lãnh đạo ủy ban nhân dân thành phố đà nẵng và lãnh đạo công an thành phố
đã nhiều lần động viên khen thưởng các cá nhân tập thể của lực lượng chín trăm mười một có thành tích xuất sắc
Sai phạm. Lực lượng 911 được kỳ vọng sẽ góp phần tích cực vào xây dựng thành phố Bốn An trên địa bàn.